Kính chào quý vị và các bạn.
Trong khoảng 3 ngày tới, các tỉnh thành thuộc khu vực Đông Bắc Bộ chỉ chịu ảnh hưởng của rìa phía Bắc giải hội tụ nhiệt đới.
Nên mưa sẽ giảm nhanh, chỉ còn xuất hiện rải rác vào lúc chiều tối.
Tuy mưa rông không kéo dài nhưng người dân vẫn cần đề phòng với lốc xét và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt chưa có xu hướng tăng cao, ngày đêm giao động từ 24 đến 33 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới vẫn tiếp tục duy trì mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày khu vực có nắng xen kẽ những khoảng mưa nên mức nhiệt chưa có cơ hội tăng cao.
Trưa chiều chỉ giao động xung quanh ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.
Tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong những ngày tới, chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới vắt ngang qua.
Nên có mưa rào và rông rải rác, cần đề phòng khả năng xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Kèm theo cơn rông như lốc, xét, mưa đá.
Trong ngày trời vẫn có nắng, nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi sấp xỉ 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Đều chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới nên có mưa rào và rông rải rác.
Thời gian mưa tập trung nhiều về chiều tối và đêm.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần đề cao cảnh giác.
Nên nhiệt độ trên khu vực cũng chưa có xuống tăng cao.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên đang trong thời kỳ giữa mùa mưa.
Và trong những ngày tới, gió mùa Tây Nam tiếp tục có cường độ khá mạnh.
Do vậy mà những cơn mưa rào và rông xuất hiện ở nhiều nơi.
Và mưa đến sớm hơn trong ngày, cục bộ sẽ có nơi mưa to đến rất to và rông.
Trong mưa rông tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lốc, sét và gió giật.
Nên bà con cần chủ động tìm nơi tránh trú khi thấy dấu hiệu xảy ra mưa rông mạnh để bảo đảm an toàn.
Nên nhiệt độ tại đây ít biến động, ngày đêm giao động ở mức là 20 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh.
Nên về chiều tối mưa rông cũng tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông, người dân cũng cần đề cao cảnh giác với lốc sét, gió giật mạnh.
Cũng như là nguy cơ xảy ra ngập úng.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Ngày đêm ở trong khoảng là từ 23 đến 33 độ.